Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa ký công văn số 12.
Đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố đẩy mạnh thực hiện nghị định và luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Ngoài ra, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cũng đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân kiêm trưởng Ban An toàn giao thông tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương, chỉ đạo hệ thống phát thanh truyền thanh cơ sở tăng cường thông tin.
Tuyên truyền các quy định của Nghị định số 100 và luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Đẩy mạnh công tác tuần tra, kiểm tra, xử lý nghiêm người điều khiển phương tiện giao thông vi phạm nồng độ cồn.
Kết hợp chặt chẽ giữa công tác cưỡng chế và tuyên truyền để nâng cao hiệu quả.
Bảo đảm đủ trang thiết bị vật tư cho lực lượng chức năng kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Cùng với đó, các cơ quan đơn vị tổ chức, đoàn thể, trường học tuyên truyền vận động cán bộ công chức viên chức.
Sĩ quan chiến sĩ sinh viên gương mẫu thực hiện đã uống rượu bia thì không lái xe.
Không uống rượu bia trước, trong giờ làm việc, học tập và nghỉ giữa giờ.